Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết đơn vị này vừa phát hành hồ sơ mời thầu qua mạng để lựa chọn nhà thầu sửa chữa mặt cầu Thăng Long Hà Nội, dự kiến khởi công vào tháng 7 tới và hoàn thành vào quý tư năm nay.
Kinh phí được dùng để sửa chữa mặt cầu Thăng Long lần này dự kiến khoảng 270 tỷ đồng.
Theo lãnh đạo Tổng cục Đường bộ, công tác sửa chữa sẽ được áp dụng giải pháp công nghệ hiện đại và có chuyên gia nước ngoài giám sát thi công.
Mặt cầu Thăng Long từng trải qua nhiều lần sửa chữa, dù đã được áp dụng nhiều biện pháp, tuy nhiên.
Tình trạng mặt cầu bị hư hỏng vẫn chưa được khắc phục triệt để.